Tiếp tục ngăn chặn dịch bệnh từ bên ngoài, chưa cho phép nhập cảnh đối với khách du lịch.
Chỉ cho nhập cảnh các nhà đầu tư, chuyên gia, khách công vụ do đại sứ quán các nước cấp visa.
Khi nhập cảnh phải thực hiện biện pháp cách ly phù hợp. Bộ Quốc phòng và các lực lượng chức năng.
Tiếp tục tăng cường kiểm soát cư dân đi lại qua đường mòn lối mở trên các tuyến biên giới đường bộ.
Đó là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong thời gian qua, chúng ta đã tiếp tục thành công bước đầu quan trọng.
Trong thực hiện mục tiêu kép phòng chống dịch, đồng thời đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, an sinh xã hội. Cùng với
Không để đứt gãy nền kinh tế, đã đẩy mạnh gói an sinh xã hội kịp thời, chống thất thoát tham nhũng.
Thủ tướng yêu cầu các cấp không được ép dân ký đơn từ chối hỗ trợ của nhà nước.
Nếu phát hiện thì phải xử lý nghiêm, không kém gì trường hợp gian lận.
Đối với những người già, trẻ em bị kẹt lại ở một số nước, chúng ta có chủ trương đưa về với số lượng khá lớn.
Đã có một cái sự lây nhiễm trong cái số người đưa về này 1,4% trên tổng số người Việt Nam về nước.
Nhưng chúng ta đã phối hợp tốt, chủ động đưa số ca nhiễm này tập trung sớm, kịp thời vào các cái nơi cách ly.
Tôi giao cho Bộ Ngoại giao các đồng chí.
Công bố cái tiêu chí được về nước để tiếp tục xem xét bố trí theo lộ trình.
Còn nói chung, người Việt Nam chúng ta ở nước ngoài thì nên khuyên, một lời khuyên của chính phủ Việt Nam là.
Các vị sẽ yên tâm ở nơi sở tại và cũng được hưởng chính sách y tế của nước sở tại.
Vì nếu về lúc dồn dập thì không an toàn và cũng gây khó khăn trong nước.
Thủ tướng đánh giá cao ngành giáo dục tuần qua đã tổ chức cho học sinh đi học trở lại.
Chưa để xảy ra sự cố nào. Điều đó cho thấy sự an toàn của đất nước trong bối cảnh nhiều nước lây nhiễm lớn.
Chính phủ yêu cầu tiếp tục đề cao cảnh giác, không để trường hợp nào lây nhiễm ra cộng đồng.
Không được để lây chéo trong các trung tâm cách ly.
Sau khi xem xét ý kiến của Ban Chỉ đạo quốc gia, có thể nói chúng ta không còn lây nhiễm trong cộng đồng.
chúng ta không còn lây nhiễm trong cộng đồng
Cái điều để chúng ta thu hút đầu tư phát triển.
Thủ tướng lưu ý không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác, tiếp tục ngăn chặn dịch bệnh từ bên ngoài.
Chưa cho phép nhập cảnh đối với khách du lịch, chỉ cho nhập cảnh các nhà đầu tư, chuyên gia, khách công vụ do đại sứ quán các nước cấp visa.
Các cấp, các ngành, các nhà máy, công ty, đơn vị và người dân đẩy mạnh sản xuất, xuất nhập khẩu.
Đẩy mạnh du lịch nội địa và ngành du lịch cũng như ngành ngoại giao.
Tiếp tục thúc đẩy chuẩn bị cho mở cửa du lịch quốc tế.
Trước hết là một số đối tác mà đã ngăn ngừa được dịch bệnh.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch sẽ có cái báo cáo lên Thủ tướng Chính phủ để xem xét các trường hợp mở cửa khẩu quốc tế vào Việt Nam.
Còn giờ này thì chưa.
Thủ tướng đề nghị đẩy mạnh xuất khẩu tự do các thiết bị, khẩu trang y tế, bộ kit xét nghiệm.
Đồng ý đẩy mạnh hợp tác quốc tế về thành quả trong PCD của Việt Nam với các nước, nhất là châu Phi.
Thủ tướng yêu cầu ngành y tế tiếp tục đẩy nhanh tiến độ nghiên cứu về thuốc, vaccine.
Hoàn thiện phác đồ điều trị, lập hồ sơ sức khỏe điện tử cho người dân.
Lực lượng quân đội, công an tiếp tục kiểm soát chặt chẽ người nhập cảnh.
Thực hiện tốt việc cách ly tập trung, xử lý nghiêm trường hợp tung tin đồn thất thiệt.